Mồ hôi và nước mắt, nụ cười, hạnh phúc và vinh quang.
Đó là những cung bậc cảm xúc của những nghệ sĩ này khi gắn bó với sân khấu tròn.
Đằng sau ánh đèn sân khấu, đằng sau những vinh quang, tán thưởng là nhọc nhằn, vất vả.
Nhưng hơn hết là tình yêu sâu sắc dành cho nghề và dành cho nhau.
hai vợ chồng diễn với nhau thì do trời nó mưa sân khấu nó ướt nó trơn
lúc mà mình hoàn thành công tác để mình vào mình xuống
thì cái chân mình đạp nó bị trượt
thế lúc đấy hai vợ chồng đang ở trên cao khoảng ba mét
là hai vợ chồng sập xuống

đón đúng cái người vợ mình rơi từ trên
tức là từ trên đầu mình rơi xuống
và từ trên đội cao ba mét rơi xuống

nếu như không có cái chân của chồng thì sẽ cắm mặt xuống

Mình rơi từ trên, tức là từ trên đầu mình rơi xuống và từ trên độ cao 3 mét rơi xuống. Mà may rơi xuống nó không bị sao. Nếu như mà không có cái chân của chồng ấy thì sẽ cắm mặt xuống, nhưng mà phản xạ thì lại móc chân lên để cứu lấy vợ thì nó sẽ giảm đi rất nhiều. Cắm mặt. Thế may hôm đấy thì không bị gì cả. Nghề xiếc rất cần những con người có đam mê cháy bỏng.
Nhưng nghiệp siếc lại không ưu ái cho sức khỏe con người.
Cứ vào tầm tuổi ngoài 40.
Không còn sức khỏe để xuất hiện dưới ánh đèn sân khấu.
Nhiều người chuyển tiết mục.
Hoặc làm công việc khác.
Như huấn luyện viên, nhân viên hậu trường.
Vào trường siếc từ lúc còn là thiếu niên.
Mươi năm sau đã trở về hưu.
Nếu cơ quan không sắp xếp một công việc mới.
Đối với các nghệ sĩ đang còn sức lao động.
Điều đó thật nghiệt ngã.
Nhưng mà nói ra như này thì nó cũng có hai mặt vấn đề.
Nếu mà tôi cứ nói mãi về câu chuyện này.
Thì rồi mọi người sẽ nghĩ là.
Thế thì không nên cho con cái mình.
Vào ngành xiếc làm gì?
Làm sao mà thổi được cái niềm đam mê.
Cho những người nghệ sĩ trẻ.
Đối với những người làm quản lý như tôi bây giờ là.
Cả một câu chuyện phải suy nghĩ.
Cái điều đầu tiên là mình phải.
Quan tâm, yêu thương.
Đến những người nghệ sĩ của mình.
Tạo điều kiện cho họ tốt nhất.
Để họ có thể mà tập luyện.
Họ làm nghề.
Nghệ sĩ ưu tú Tống Toàn Thắng.
Một nghệ sĩ được nhiều người biết đến.
Với tài năng thuần phục.
Các con thú dữ.
Tiêu biểu như chăn lớn.
Không chỉ với vai trò quản lý.
Ông còn miệt mài trong công tác.
Giàn dựng các tiết mục mới.
Và đào tạo nghệ sĩ trẻ.
Một tiết mục xiếc thường thường.
Gắn bó được rất nhiều những cái cá nhân với nhau.
Để tạo ra một tiết mục xiếc.
Đặc biệt là trong tập luyện.
Trong tập luyện, cái sự đoàn kết, sự hỗ trợ.
Cho nhau là một điều quan trọng nhất.
Yếu tố mà mang đến thành công cho các nghệ sĩ xiếc.
Đặc biệt chúng tôi trong nghề thì.
Luôn luôn có một câu nói là phải tôn sư trọng đạo.
Chúng tôi thì mặc dù không phải là gia đình.
Cùng nhau trong gia đình lớn.
Nhưng mà chúng tôi tạo ra.
Một cái gia đình mà chúng tôi hỗ trợ lẫn nhau được.
Các đạo diễn luôn ý thức.
Được việc làm mới.
Và sáng tạo khi giản dựng các tiết mục.
Các chương trình.
Thay vì dàn dựng các tiết mục xiếc.
Truyền thống đơn lẻ.
Thì các chương trình siếc mới.
Đều được lồng ghép chủ đề tư tưởng, cốt truyện.
Để gắn kết các tiết mục.
Xiếc vào với nhau.
Nhiều chương trình siếc truyền thống.
Được liên tục thay đổi.
Biểu diễn tại Rạp xiếc Trung ương.
Và các tỉnh thành trên cả nước.
Đặc biệt hiện nay.
Liên đoàn Siếc Việt Nam.
Và một số đoàn siếc trong cả nước.
Đã đầu tư giản dựng nhiều chương trình khác nhau.
Để đi lưu diễn.
Tại nhiều nước trên thế giới.
Và tham gia hầu hết các liên hoan siếc quốc tế.
Được tổ chức tại.
Monaco, Trung Quốc.
Italia, Tây Ban Nha.
Và đã đạt được nhiều giải thưởng cao quý.
Thông qua những hoạt động này.
Nghệ thuật siếc.
Cũng như văn hóa con người Việt Nam.
Được giới thiệu rộng rãi.
Tới công chúng thế giới.
Từ khi có rạp xiếc Trung ương.
từ tháng mười hai năm một nghìn chín trăm chín mươi một
Đến bây giờ.
Thì thực sự là một điều may mắn nhất.
Cho ngành xiếc Việt Nam.
Đó là xiếc Việt Nam được có cái.
Đánh dấu trên cái bản đồ xiếc thế giới.
Liên đoàn Xiếc Việt Nam cũng đã hội nhập được.
Hòa mình được với xiếc thế giới.
Mặc dù chúng ta còn khó khăn.
Mặc dù chúng ta còn rất nhiều hạn chế.
Nhưng với cái cách định hướng.
Và phát triển của mình riêng.
Có màu sắc riêng của mình.
Đặc biệt chúng tôi rất coi trọng.
Về truyền thống, về cái bản sắc dân tộc.
Chúng tôi xây dựng hình ảnh.
Không phải là người Việt Nam làm xiếc.
Mà chúng tôi xây dựng hình ảnh là xiếc của Việt Nam.
Gần 100 năm qua.
Siếc Việt Nam hiện đại.
Đã được công chúng đón nhận yêu mến.
Các đoàn siếc, nghệ sĩ, diễn viên.
Đã khẳng định được tài năng, tên tuổi.
Bằng các danh hiệu, giải thưởng.
Qua các liên hoan siếc quốc tế.
Đối với các nghệ sĩ siếc.
Được đi thi không chỉ là vinh dự.
Mà còn là một thành công với chính họ.
Trong mỗi cuộc lưu diễn.
Mỗi cuộc thi quốc tế.
Là vô vàn cảm xúc khó diễn tả.
Bằng lời của những nghệ sĩ.
Khi tôi đi tham gia cuộc thi đấy.
Thi với khoảng 18 nước.
Và giám khảo cũng khoảng độ 12 người.
Của các nước.
Họ đến đấy làm giám khảo.
Đúng đến hôm trao giải.
Thì cứ thấy đọc mãi.
Các nước khác nhận giải.
Không thấy nói gì Việt Nam.
Thế đầu tiên các anh các chị bảo.
Ôi, hình như Việt Nam mà không vào được giải gì.
Không vào giải gì.
Hay sao mà gần đọc đến gần hết.
Mà không thấy đâu.
Vì các anh các chị biết tiếng mà.
Đến lúc mà họ xướng lên.
Là chúng tôi được giải vàng.
Riêng nghề của chúng tôi.
Để có những giải huy chương vàng, huy chương bạc.
Vì ít khi được tổ chức các cuộc thi.
Nhất là trong nước thì ít lắm.
Đầu tiên phải từ cuộc thi toàn quốc đã.
Thì họ bắt đầu họ yêu nghề.
Rồi bắt đầu họ tiếp tục họ.
Hun đúc, họ tập luyện.
Để tham gia được những cuộc thi lớn hơn.
Thế gần đây tôi cũng đề xuất.
Lãnh đạo bộ rồi cục nghệ thuật biểu diễn.
Làm thế nào đấy.
Nên tổ chức lại những cuộc thi.
Liên hoan toàn quốc.
Những người làm nghề.
Họ được tham gia.
Đối với đa số nghệ sĩ.
Siếc không phải là nghề.
Mà là nghiệp.
Nghiệp xiếc khắc nghiệt.
Nhưng vinh quang.
Đã là nghệ sĩ siếc.
Họ đều mong được sinh tử cùng xiếc.
Cả quãng đời trẻ trung.
Đẹp đẽ và sôi nổi.
Họ đã dành chọn cho nghệ thuật siếc.
giúp đỡ những người lãnh đạo